Nhân dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, thứ hai ngày 18 tháng 5.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh vẫn sẽ tổ chức phục vụ nhân dân, khách quốc tế.
Các cơ quan tổ chức đoàn thể chính trị xã hội vào lăng viếng Bác như thường lệ.
Và để đón tiếp đồng bào khách quốc tế được chú đáo, ân cần, trọng thị, văn minh, lịch sự và bảo đảm an toàn.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng trong cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình.
Và thành phố Hà Nội, làm tốt công tác chuẩn bị điều hành lễ viếng.
Đặc biệt, đơn vị đã tổ chức cấp phát nước uống và bánh mì miễn phí cho tất cả mọi người vào lăng viếng Bác.